Ngày 1 tháng 3, Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tổ chức chương trình tọa đàm mùa xuân 2019.
Hơn 500 đại biểu trong nước và quốc tế đã tham dự tọa đàm.
Đây là cơ hội để các nhà đầu tư và cộng đồng doanh nghiệp đề xuất hiến kế cho thành phố Đà Nẵng.
Trong thu hút đầu tư, góp phần đưa Đà Nẵng phát triển bền vững.
Trên tinh thần lắng nghe và cầu thị, tại buổi tọa đàm, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng nhận được nhiều ý kiến đóng góp thẳng thắn mang tinh thần xây dựng cao. Ngoài công tác đào tạo thì là công tác thu hút nguồn nhân lực chất lượng cao để đáp ứng chính các cái dịch vụ chất lượng cao mà thành phố đang mong đợi. Thì đấy là cái câu chuyện mà chúng tôi và cộng đồng doanh nhân rất là mong muốn. Ngoài cái việc nỗ lực của doanh nghiệp thì có những cái nó ngoài tầm của doanh nghiệp, đó là cái môi trường để thu hút, các chính sách cho nguồn lao động chất lượng cao và các cái chương trình để mà đào tạo nâng cao cái nguồn lao động và hiệu quả lao động của người lao động, không chỉ riêng.
đồng góp thẳng thắn mang tinh thần xây dựng cao
Ngoài việc phát triển cơ sở hạ tầng, cải thiện chính sách, tạo cơ chế thông thoáng.
Cởi mở chào đón các nhà đầu tư vào thành phố Đà Nẵng thì vấn đề thu hút đào tạo.
Và phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao nhằm kịp thời đáp ứng nhu cầu phát triển.
Chung của thành phố trong tương lai luôn là nhiệm vụ được lãnh đạo thành phố và nhà đầu tư quan tâm.
Ngày 24 tháng 1 năm 2019, Bộ Chính trị đã ban hành nghị quyết số 43 về xây dựng.
Và phát triển thành phố Đà Nẵng đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Trong đó tập trung phát triển thành phố trên ba trụ cột chính: du lịch, công nghiệp công nghệ cao, kinh tế biển.
Tôi vinh dự khi có mặt ở đây. Lãnh đạo thành phố Đà Nẵng rất cầu thị khi lắng nghe những tâm tư.
Nguyện vọng của chúng tôi. Tôi mong rằng đây là cơ hội để chúng tôi nắm bắt chủ trương của thành phố.
Và có kế hoạch đầu tư lâu dài, đặc biệt là các dự án giải trí mang tầm cỡ khu vực và quốc tế.
Tại buổi tọa đàm, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã trao giấy chứng nhận đầu tư và quyết định chủ trương đầu tư.
Cho 8 dự án với tổng vốn gần 490 triệu đô la Mỹ, trao thông báo cho phép nghiên cứu đầu tư đối với 11 dự án.
Với tổng số vốn gần 3,5 tỷ đô la Mỹ. Đây là những tín hiệu khởi đầu thuận lợi cho năm thu hút đầu tư hai nghìn.
Với nhiều kỳ vọng của chính quyền và nhân dân thành phố Đà Nẵng.